Thực hiện mục tiêu phát triển nông nghiệp nông thôn theo hướng toàn diện, hiện đại và bền vững.
Thời gian qua, quyện Chợ Mới tỉnh An Giang đã đẩy mạnh tái cơ cấu nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới.
Nhằm nâng cao năng suất, chất lượng nông sản, từ đó nâng cao thu nhập, cải thiện đời sống cho người dân.